các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong nước đã xuất hiện tình trạng xếp hàng mua vàng và bị giới hạn lượng mua. Do đó, nhu cầu vàng ở Việt Nam vẫn cao nhất 9 năm. Vậy điều gì đang xảy ra? Trong phiên giao dịch ngày 7 tháng 5, giá vàng miếng SJC lập đỉnh cao lịch sử mới 87,5 triệu đồng một lượng.
So với cuối năm ngoái, giá vàng SJC tăng thêm 13,5 triệu đồng một lượng, tương đương 18.
Đây là một cú bứt phá hiếm có trong nhiều năm qua và là mức tăng vượt trội so với thế giới.
Giá vàng SJC tăng dù nhà nước có nhiều biện pháp ổn định thị trường vàng, từ đấu thầu tăng cung, tăng cường kiểm tra giá.
Chênh lệch giá vàng trong nước với thế giới đang được nới rộng trở lại.
Tính tới 13 h 30 phút ngày 7 tháng 5, giá vàng miếng SJC trong nước cao hơn giá thế giới quy đổi theo tỷ giá 25.455 đồng một đô la Mỹ của Vietcombank.
Khoảng 15,8 triệu đồng một lượng, cao hơn so với mức chênh 11 mười hai triệu đồng một lượng trong tuần thứ ba của tháng.
Trước khi diễn ra phiên đấu thầu vàng lần đầu tiên sau hơn một thập kỷ.
Giá vàng chỉ còn thấp hơn không nhiều so với mức chênh lệch kỷ lục 18 đến 20 triệu đồng một lượng hồi cuối năm 2023, đầu năm 2024.
Giá vàng trong nước vẫn tăng rất mạnh và liên tục lập đỉnh cao kỷ lục mới trong những phiên gần đây, dù giá vàng thế giới đã chững lại.
Giảm về ngưỡng 2.315 đô la Mỹ một ounce, tương đương khoảng 71,7 triệu đồng một lượng, sau khi lập đỉnh gần 2.430 đô la Mỹ một ounce hôm 12 tháng 4.
Sức cầu vàng trong nước vẫn rất mạnh.
Trong phiên mùng 7 tháng 3, nhiều cửa hàng vàng tại Hà Nội lại xuất hiện tình trạng người dân xếp hàng mua.
Các đơn vị kinh doanh vàng phải giới hạn số lượng mỗi người được mua chỉ vài chỉ.
Thậm chí yêu cầu khách trình thêm căn cước công dân.
Theo Bảo Tín Minh Châu, trong buổi sáng, tại các cơ sở kinh doanh, lượng khách có tỷ lệ 55% mua vào và 45% khách bán ra.
Đây cũng là tình trạng chung được biết đến ở nhiều cửa hàng tại Hà Nội.
Tới chiều số lượng khách đến bán rất ít trong khi người mua còn nhiều.
Theo báo cáo của Hội đồng vàng thế giới, sức cầu vàng trên phạm vi toàn cầu vẫn tăng.
Trong quý I năm 2024 tăng 3% so với cùng kỳ năm ngoái, lên 1.238 tấn.
Đây cũng là quý I tăng mạnh nhất trong 9 năm qua.
Hoạt động mua vàng tăng cao ở khu vực châu Á, bất chấp giá vàng thế giới tăng mạnh kể từ cuối năm 2022.
Tại Việt Nam, nhu cầu đầu tư vàng miếng và vàng xu cũng tăng nhanh.
Cũng theo Hội đồng vàng thế giới, sức mua liên tục của ngân hàng trung ương và sự gia tăng mua vàng từ các khách hàng châu Á.
Đã đẩy giá vàng trung bình hàng quý lên mức cao kỷ lục 2.070 đô la Mỹ một ounce.
Cao hơn 10% so với cùng kỳ năm ngoái và cao hơn 5% so với cùng kỳ quý trước.
Trong quý I, các ngân hàng trung ương mua thêm 290 tấn vàng vào kho dự trữ.
Cũng giống như thế giới, sức cầu mua vàng tại Việt Nam trong quý I cao nhất từ năm 2015.
Sức cầu đối với vàng gia tăng bất chấp giá liên tục lập đỉnh cao mới trong thời gian vừa qua.
Diễn ra trong bối cảnh đồng đô la Mỹ tăng mạnh so với hầu hết các đồng tiền chủ chốt khác.
Thông thường khi đô la Mỹ mạnh mẽ gây áp lực giảm giá lên vàng.
Tuy nhiên, trong bối cảnh hiện tại, khi giá cả hàng hóa lạm phát lên cao ở nhiều nước.
Vàng được xem là một kênh trú bão cho dòng tiền.
Tại Việt Nam, tỷ giá đô la Mỹ Việt Nam đồng tăng liên tục trong hơn 4 tháng đầu năm.
Giá đô la Mỹ tự do tăng mạnh, có lúc lên đến gần 26.000 đồng một đô la Mỹ.
Trên hệ thống ngân hàng, đô la Mỹ có lúc lên gần 25.500 đồng một đô la Mỹ.
Từ đầu năm tới ngày bảy tháng 5, tỷ giá đô la Mỹ Việt Nam đồng ngân hàng tăng 4.
Việc các đồng tiền nội tệ, trong đó có Việt Nam đồng mất giá.
Là nguyên nhân chính khiến sức cầu đối với giá vàng gia tăng.
Bên cạnh đó, những bất ổn địa chính trị cũng góp phần khiến dòng tiền chảy vào vàng.
Một yếu tố cũng góp phần khiến vàng càng hút dòng tiền là sự thiếu vắng.
Của các kênh đầu tư hấp dẫn ở vào thời điểm hiện tại.
Nhiều loại tài sản trong đó có chứng khoán, bất động sản, tiền số được cho là có thể đã bong bóng.
Một lượng tiền lớn được các nước bơm ra kích thích kinh tế giai đoạn đại dịch COVID-19.
Và hậu đại dịch khiến cho giá các loại tài sản đều tăng quá mức.
Giá vàng thế giới gần đây được hỗ trợ sau khi Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed.
Giữ nguyên lãi suất lần thứ sáu liên tiếp ở mức 5,25% đến 5,5.
Nhưng bác bỏ khả năng nâng lãi suất hôm 1 tháng 5.
Giới chuyên gia dự báo Fed có thể quay đầu giảm suất từ tháng 9 và sớm nhất có thể là tháng 7.
Như vậy, đồng đô la Mỹ có thể sẽ treo ở mức cao trong vài tháng nữa.
Trước khi chịu áp lực giảm theo chính sách tiền tệ nới lỏng.
Vàng khi đó sẽ được hỗ trợ tích cực.
Áp lực đối với vàng thế giới được cho là chỉ trong ngắn hạn.
Về dài hạn, đa số chuyên gia vẫn dự báo vàng đang trong một xu hướng uptrend.
Vàng được dự báo có thể lên đến 3.000 đô la Mỹ một ounce, tương đương 92,9 triệu đồng một lượng trong năm tới.
Và thậm chí có thể lên đến 10.000 đô la Mỹ một ounce, tương đương 300 triệu đồng một lượng trong các năm sau đó.
Thế giới được dự báo vẫn sẽ khó khăn trong các năm 2025,
Tuy nhiên, áp lực tỷ giá ở các nước được dự báo sẽ suy giảm trong nửa cuối năm nay.
Tại Việt Nam, theo chứng khoán MBS, tỷ giá đô la Mỹ Việt Nam đồng sẽ sớm hạ nhiệt.
Thị trường hiện dự báo cho lần hạ lãi suất đầu tiên của Fed sẽ xảy ra trong cuộc họp tháng 9.
Với mức giảm mỗi lần khoảng 0,25%, đưa lãi suất về mức 4,75% đến 5% vào cuối năm.
Tỷ giá đô la Mỹ Việt Nam đồng gần đây ổn định sau hàng loạt biện pháp cân bằng áp lực của ngân hàng nhà nước.
Ngân hàng nhà nước tăng mạnh cường độ hút tiền về.
Hôm 6 tháng 5, Ngân hàng Nhà nước hút dòng hơn 14,8 nghìn tỷ đồng trên thị trường mở.
Việt Nam đồng ổn định hơn và lãi suất huy động được dự báo tăng từ 50 đến 70 điểm phần trăm.
Trong nửa cuối năm, theo MBS, sẽ giúp giảm sức cầu đối với vàng và giúp giá vàng bớt căng thẳng.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi giá vàng lập đỉnh mới.
Ngân hàng Nhà nước tiếp tục thông báo đấu thầu vàng miếng lần thứ 5 vào ngày 8 tháng 5.
Với khối lượng không đổi như các lần trước, 16.800 lượng vàng.
Thế nhưng giá cọc lần này tăng 2,4 triệu đồng một lượng.
So với phiên gọi thầu lần thứ tư và tăng 4,6 triệu đồng một lượng so với phiên gọi thầu lần thứ nhất.
Ngoài giá cọc thay đổi, một trong những điểm đáng chú ý trong phiên đấu thầu này.
Là khối lượng đặt thầu tối thiểu đã giảm còn bằng một nửa so với các phiên đấu thầu tổ chức trước đó.
Cụ thể, khối lượng đấu thầu tối thiểu một thành viên được phép đặt thầu là 7 lô, tương đương 700 lượng vàng.
Thay vì tối thiểu 14 lô tương đương 1.400 lượng vàng như các phiên trước.
Khối lượng đấu thầu tối đa của một thành viên vẫn là 2.000 lượng, bằng với các phiên trước.
Từ khi tái khởi động hoạt động đấu thầu vàng trong khoảng nửa tháng nay.
Ngân hàng Nhà nước mới chỉ tổ chức thành công một phiên đấu thầu.
Một số phiên khác dự kiến tổ chức đã không thực hiện được do không đủ số thành viên đăng ký và đặt cọc.
Hoặc có phiên chỉ có một thành viên nộp phiếu dự thầu.
Phiên đấu thầu duy nhất thành công ngày 23 tháng 4 có kết quả 34 lô vàng miếng SJC được bán.
Tương ứng với 3.400 lượng vàng.
Giá trúng thầu cao nhất là tám mươi một.
Giá trúng thầu thấp nhất là 81,3 triệu đồng một lượng.
Chuyên gia kinh tế Vũ Đình Ánh cho hay, phải đặt câu hỏi ai đang quyết định giá vàng miếng SJC trên thị trường.
Hiện nay đơn vị tham gia đấu giá thời điểm này nếu trúng thầu thì dù giá cao vẫn có khả năng có lãi.
Nhưng nhiều doanh nghiệp không tham gia đấu khiến Ngân hàng Nhà nước hủy đấu thầu ba lần.
Cơ quan quản lý nên tìm hiểu.
Ngoài ra, ông Ánh nghi ngờ việc đặt mục tiêu kéo giá vàng trong nước xuống.
Còn đối với ông Nguyễn Đức Độ, Phó Viện trưởng Viện Kinh tế Tài chính, Học viện Tài chính.
Ông đánh giá, giá vàng hiện tại tăng một phần là do ngân hàng nhà nước đấu thầu nhưng đưa ra giá cọc vẫn cao.
Có thể cơ quan quản lý chưa muốn bán giá thấp.
Có thể bán càng thấp, cầu càng tăng sẽ ảnh hưởng đến dự trữ ngoại tệ.
Cũng như áp lực lên tỷ giá Việt Nam đồng đô la Mỹ.
Bên cạnh đó, doanh nghiệp lo ngại giá vàng thời gian tới giảm nên chưa tham gia đấu thầu vàng nhiều.
Vì chưa tham gia nên nguồn cung trên thị trường vẫn hạn chế, vì thế giá vàng trên thị trường càng cao.
Ông nói ổn định giá vàng là bài toán đánh đổi.
Cung nhiều vàng với giá thấp ra sẽ ổn định lại giá thị trường nhưng mất ngoại tệ.
Có thể ngân hàng nhà nước muốn giá vàng giảm từ từ.
Thời gian tới, giá vàng thế giới có xu hướng giảm, khoảng cách giữa giá trong nước và thế giới sẽ giảm đi.
Thưa quý vị và các bạn, có thể nói thị trường vàng mang nặng tính đầu cơ.
Giá vàng càng tăng cao thì những người tham gia đầu tư bị ảnh hưởng càng nhiều.
Mặc dù vậy, điều này lại không hề ảnh hưởng nhiều đến kinh tế.
Do đó, rất khó để kéo giá vàng xuống thấp hơn vì hiện nay ngân hàng nhà nước chưa muốn bỏ nhiều dự trữ ngoại tệ.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.